Chỉ còn ít ngày nữa là năm học mới 2019-2020 sẽ bắt đầu.
Thời điểm này các trường thuộc các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Đang tăng cường dạy tiếng Việt cho trẻ dân tộc thiểu số để chuẩn bị vào lớp 1.
Nhằm giúp các em có thể nói thành thạo tiếng Việt để tiếp thu kiến thức tốt hơn.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại huyện Sơn Tây, huyện miền núi xa nhất tỉnh Quảng Ngãi.
Năm học 2019-2020, huyện Sơn Tây có khoảng 600 học sinh bước vào lớp 1.
Trong số đó chủ yếu là con em đồng bào các dân tộc Hờ Rê, Ca Dong.
Do đó các em chủ yếu giao tiếp bằng tiếng mẹ đẻ để giúp các em tiếp thu cải thiện được vốn tiếng Việt.
Đòi hỏi các thầy giáo, cô giáo phải nỗ lực tìm phương pháp truyền thụ ngôn ngữ cho học sinh.
Sau khoảng một tháng được chỉ bảo dạy dỗ, các em đã nhận biết được các chữ cái, chữ số.
Và có khả năng tiếp thu, nói, viết được.
Dạy các em thì cái khó khăn đầu tiên đó là khi mà chúng ta dạy tập nói tiếng Việt cho các em.
Thì các em ngôn ngữ của các em nó còn hạn hẹp quá, không hiểu được.
Nên là khi mà giáo viên dạy thì rất là khó khăn.
Đó là bởi vì là họ sử dụng là tiếng mẹ đẻ.
Đưa tiếng Việt đến với học sinh miền núi là một trong những chương trình giáo dục cơ bản quan trọng của tỉnh Quảng Ngãi.
Đề án tăng cường tiếng Việt cho trẻ em dân tộc thiểu số giai đoạn hai nghìn.
Và định hướng đến năm 2025 nhằm.
Hỗ trợ ngành giáo dục miền núi thực hiện ngay từ cơ sở.
Qua đó trang bị những kỹ năng cơ bản trong việc sử dụng tiếng Việt cho trẻ.
Tạo tiền đề cho các em học tập, lĩnh hội kiến thức trong các cấp học tiếp theo.
Việc dạy tăng cường tiếng Việt đối với các huyện miền núi nó rất có ý nghĩa, rất quan trọng.
Thứ nhất là nó giúp cho các em có một củng cố cũng như là phát triển cái khả năng sử dụng tiếng Việt thành thạo của mình.
Để sử dụng cho việc học trong các nhà trường trong năm học chính khóa.
Việc sử dụng tốt cái ngôn ngữ tiếng Việt thì giúp các em là tiếp thu cái tri thức, kiến thức của các môn học sẽ tốt hơn.
Giảm được cái tình trạng học sinh đọc chậm, viết chậm ở các nhà trường hiện nay đối với cấp tiểu học.
Qua nhiều năm triển khai thực hiện đề án tăng cường tiếng Việt cho học sinh miền núi tại huyện Sơn Tây.
Nhiều trẻ em dân tộc thiểu số sau khi vào lớp 1 đã có thể sử dụng tiếng Việt mạch lạc.
Nhờ đó chất lượng giáo dục ở miền núi tỉnh Quảng Ngãi cũng được cải thiện rõ rệt.